Quá đỗi quen thuộc đối với đời sống người dân Việt Nam, được người dân yêu ái gọi là hạt ngọc đỏ bởi nhiều công dụng quý mà hạt ngọc đỏ mang lại cho sức khỏe con người.
Làm thế nào để tận dụng tốt hơn nữa những sản phẩm có thể tạo ra từ những hạt ngọc đỏ đó, nâng cao hơn nữa tính năng của hạt lạc và tạo ra công việc trên chính những đồng ruộng màu mỡ.
Lời giải cho bài toán khó phần nào được giải đáp bởi dự án khởi nghiệp đầy tâm huyết của chị em Lã Thanh An và Lã Quang Diệu. Sinh ra và lớn lên trong một gia đình công chức, bản thân hai chị em Lã Thanh An và Lã Quang Diệu.
Lại học tập về chuyên ngành luật và kinh tế. Nhưng họ lại quyết định rẽ sang ngang, quyết định sẽ gắn bó với nông nghiệp, gắn bó với hạt lạc trên quê hương Thái Bình. Câu chuyện khởi nghiệp đó diễn ra cách đây hơn một năm, tình cờ nhưng cũng là cái duyên khi Thanh An tự tìm hiểu công dụng của hạt lạc để.
Chiết xuất ra dầu lạc sử dụng cho gia đình mình. Xuất phát từ nhu cầu cá nhân, Thanh An đã nghĩ đến dự án lớn hơn với những hạt lạc đó. Cái ý tưởng nó xuất phát từ nhu cầu của bản thân khi mà tôi đi tìm kiếm một cái sản phẩm dầu ăn có lợi.
Tôi rất là yêu thích những cái sản phẩm xuất phát nguồn gốc từ thiên nhiên, sử dụng nông sản địa phương. Thế thì xuất phát từ cái ý tưởng đấy thì lúc đầu là tôi mua một cái máy ép dầu mini của gia đình về sử dụng cho gia đình và đem tặng bạn bè người thân, thì mọi người đều có phản hồi rất là tích cực về cái sản phẩm đấy.
Từ cái thực tế đấy thì cái ý tưởng về sản xuất, nhân rộng cái mô hình sản xuất dầu lạc nguyên chất thì nó được nhen nhóm.
Và cũng là mục tiêu là để giải quyết cái đầu ra cho nông sản địa phương và đem một cái sản phẩm chất lượng đến tay người tiêu dùng.
Điều thú vị là ý tưởng của chị gái Thanh An đã được em trai Quang Diệu, khi đó vừa tốt nghiệp đại học xong, hưởng ứng nhiệt tình.
Khi chị An đưa ra cái ý tưởng về.
Dự án dầu lạc thì tôi thấy đây là một ý tưởng rất là khả thi.
Bởi vì thứ nhất, chúng tôi đang ở trong một cái tỉnh tỉnh nông nghiệp và đã sẵn có về nguồn nguyên liệu rồi.
Thì chúng tôi muốn là giải quyết cái bài toán về nguồn nguyên liệu, tiêu thụ bao tiêu nguồn nguyên liệu cho nông dân của tỉnh.
Chúng tôi vừa muốn là giải quyết đầu ra.
Cho người dân và vừa muốn đem đến một cái sản phẩm thuần sạch, thuần tự nhiên đến với khách hàng.
Vì thế mà chúng tôi đã quyết tâm thực hiện cái dự án dầu lạc Tâm An.
Hai người trẻ không có kiến thức về nông nghiệp nhưng chấp nhận dấn thân.
Quyết định mạo hiểm dù việc khởi nghiệp có thể sẽ không thành công, nhưng hai chị em vẫn bắt tay vào làm bởi nhiệt huyết của tuổi trẻ, bởi cả những trăn trở từ cây nông nghiệp của Việt Nam.
Để có được những chai dầu ăn đặc biệt như ngày hôm nay, không thể quên được những bước đi đầu tiên trên chặng đường khởi nghiệp của Thanh An và Quang Diệu.
Một năm tìm tòi, nghiên cứu tài liệu, tự đi thực tế khắp đồng ruộng trên quê hương, đến khi chiết xuất ra những giọt dầu đầu tiên là hành trình nhiều chông gai mà hai người trẻ đã trải qua.
Những bước đi đầu tiên có vấp.
Ngã, có những lúc cảm thấy muốn buông xuôi bởi những bất lực trước kiến thức nông nghiệp lạ lẫm.
Bởi vấn đề luôn đeo bám khi muốn nâng cao sản phẩm, rồi việc tìm đầu ra cho thị trường không phải là vấn đề ngày một, ngày hai.
Tôi nghĩ rằng là việc một doanh nghiệp hoặc là một cá nhân khi bắt tay vào khởi nghiệp.
tất cả những khó khăn nó là những khó khăn

Là phải xác định từ trước, từ đầu là mình sẽ phải gặp phải.
Tất cả những cái khó khăn thì chắc chắn là không doanh nghiệp nào giống doanh nghiệp nào.
Nhưng nó cũng sẽ đều nằm trong những cái phạm trù là vốn, là thị trường, là tìm bí quyết sản xuất để tạo ra cái sự khác biệt.
Tìm những cái hướng đi mới để tạo ra cho mình một cái nét độc đáo so với những đối thủ trên thị trường.
Thì đấy cũng là những cái bài toán mà chúng tôi cũng luôn trăn trở từng giờ từng phút đến tận thời điểm hiện tại.
thì đấy cũng là những bài toán mà chúng tôi luôn trân trở từng giờ từng phút đến tận thời điểm của chúng tôi

Thực ra thì về nông nghiệp thì hai chị em cũng không phải là chuyên ngành thực sự.
Thế nhưng mà sau nhiều ngày đêm tìm tòi, miệt mài ngay cả về cái vấn đề như là mình ép dầu.
Làm sao để ra được một cái chất lượng dầu nó tốt nhất.
Thì cũng phải hai chị em thì cũng phải bàn bạc cả với bên chuyên môn về ép dầu.
Để mình tìm ra được một cái chất lượng dầu tốt nhất, một cái màu dầu tốt nhất, một cái sản phẩm tốt nhất.
Nên là để ra được những điều đấy thì hai chị em cũng đã phải đấu tranh và đôi khi có cả những bất đồng.
Nhưng rồi cuối cùng thì vẫn ra được là cái sản phẩm tốt như hiện nay.
Thực sự là có rất nhiều những hình ảnh không thể kể hết được, là cũng có thể nói là cũng rất là xúc động đấy.
Vì trước cái sự cố gắng của hai bạn trẻ này.
Và thực tế các bạn cũng đã gặp rất nhiều gian nan vất vả.
Có những cái giai đoạn đầu, quá trình thử nghiệm sản xuất lạc ở những cái máy nhỏ đấy.
Có những lúc không thành công, có lúc rất vất vả nửa đêm đến sáng.
Thế nhưng mà bước đầu thấy cái hiệu quả và cũng như là cái ý chí của các bạn ấy.
Rất muốn thì gia đình phải nỗ lực để ủng hộ trên về mặt thời gian.
Ủng hộ về ý tưởng và cũng ủng hộ cả vấn đề một phần kinh tế để các bạn ấy khởi nghiệp.
Có những mẻ lạc không đủ chất lượng, Thanh An cũng quyết tâm loại bỏ.
Có khi nguyên liệu đã sẵn sàng thì máy móc lại hỏng.
Hai bạn trẻ lại sắm vai của người thợ cơ khí, mò mẫm tìm nguyên nhân để sửa chữa.
Nhìn hai con tự bươn trải với ước mơ riêng của mình.
Những người làm cha làm mẹ không tránh khỏi xót xa.
Bố mẹ cũng có nhiều những cái trăn trở và cũng thao thức và cũng không phải là không những cái lúc.
Mà cũng nhói lòng đâu. Thế nhưng mà mình nghĩ rằng là.
Bây giờ thì có khả năng các bạn chọn đúng và cũng tin tưởng là các bạn sẽ thành công.
Nhưng khi các con tự đi trên đôi chân của mình, tự vấp ngã nhưng rồi tự đứng dậy được.
Chính là cách mà các bạn trẻ tự khẳng định năng lực của mình.
Cây lạc ngày hôm qua mới chỉ dùng chủ yếu cho các sản phẩm hạt lạc rang, luộc, chiên.
Mà hôm nay đã được ép thành dầu nguyên chất 100%.
Dầu lạc không phải sản phẩm mới, nhưng dự án khởi nghiệp của Thanh An và Quang Diệu.
Đã đưa việc sản xuất dầu lạc thành một chuỗi theo quy trình công nghệ hiện đại, chất lượng cao.
Vệ sinh an toàn thực phẩm được đặt lên hàng đầu trong tất cả các khâu từ nguyên liệu đầu vào.
Đến khi đóng gói sản phẩm.
Về cái chất lượng sản phẩm thì công ty đặt ra theo cái tiêu chuẩn.
Khi đến thu hoạch là cây nạc là phải đủ thời gian sinh trưởng.
Cái nạc là đủ thời gian sinh trưởng là nó khoảng cỡ 110 đến 120 ngày.
Công ty sẽ thông báo với địa phương, thông báo cho bà con nhân dân thu hoạch lạc tươi.
Về phơi khô, về sa sạch, phơi khô và để nhập cho công ty theo cái tiêu chuẩn của công ty là làm chắc đều.
Còn những hạt mà không đủ tiêu chuẩn thì người dân người ta sẽ nhặt, người ta loại ra để người ta tiêu dùng.
Cần cây nạc về cái thuốc bảo vệ thực vật.
Trên cây nạc thì hầu như là không có.
Không còn là sản xuất thủ công nhỏ lẻ, dù rất khó khăn nhưng Thanh An và Quang Diệu cũng quyết tâm vượt khó.
Đầu tư máy móc hiện đại, kết hợp công nghiệp xấy khô hạt lạc trước khi đưa vào ép.
Hạt lạc được xấy khô đến định lượng nhất định sẽ không còn ẩm lẫn nước như cách làm thông thường.
Khi cho ra sản phẩm dầu lạc sẽ đạt độ nguyên chất 100% không lẫn nước.
Công nghệ bọn tôi thì bọn tôi được nhập nguyên linh kiện, toàn bộ máy móc từ nước ngoài.
Và trong quá trình sản xuất thì chúng tôi cũng đã thực thi rất nhiều những cái mà nghiên cứu về độ nhiệt, độ an toàn của dầu trong quá trình sử dụng.
Thì trong quá trình sản xuất thì máy của chúng tôi nó thường là nó sẽ phát huy được rất nhiều yếu tố.
Không như trước là máy của chúng tôi có thể là tách được dầu qua hàn lạc và loại bỏ được nước từ hàn lạc.
Trong quá trình là chúng tôi là hiện tại bây giờ chúng tôi rang hạt lạc chín xong mới qua quá trình ép và để người ta ép và tinh luyện thành dầu, chiết xuất thành dầu, dầu lạc.
Cô ký hợp đồng thu mua với giá thành tương đối cao cho bà con, đồng thời chủ động được việc giám sát nguyên liệu đầu vào, đảm bảo chất lượng cây lạc thuần chủng, không biến đổi gen, căng mẩy đều và đặc biệt không thuốc trừ sâu, thuốc bảo quản.
Song song với việc sản xuất dựa trên việc tận dụng.
Nguồn nguyên liệu chất lượng cao của địa phương, Thanh An luôn trăn trở với việc tạo ra công ăn việc làm đều đặn cho người trồng lạc.
Trong cái giai đoạn những cái giai đoạn đầu tiên này thì cái ưu tiên hàng đầu của dầu lạc nguyên chất Tâm An đó là sử dụng nông sản địa phương, đặc biệt là tận dụng cái nguồn nguyên liệu là hạt lạc đỏ từ Thái Bình.
Trước mắt sẽ là như vậy và sau đấy thì có thể trong thời gian tới thì sẽ là nhân rộng mô hình ra một số cái vùng nguyên liệu.
Ở một số tỉnh lân cận và vẫn hướng đến là cái sự phát triển chung giữa cân bằng giữa sự phát triển của doanh nghiệp, lợi ích của người tiêu dùng và quyền lợi người nông dân được đảm bảo.
Mua nạc cho bà con thì nó tạo điều kiện, thứ nhất là bà con người ta bán hàng được tập trung, cái sản phẩm bà con làm ra là có thể tiêu thụ hết được ngay.
Chứ trước cái này là trồng những cây màu truyền thống thì bà con phải tự sản tự tiêu, bán ở thị trường tự do, giá không ổn định. Đấy là cái lợi thế nhất của bà con là bán sản phẩm được tập trung. Ví dụ.
Vài ba tạ lạc một sào bán cho công ty chỉ một buổi là xong. Nhưng còn trước cái này là bán tự do thì nó rất là khó khăn, giá cả thì nó bấp bênh.
Mình làm hợp đồng với công ty để có cái giá cố định thì là tốt hơn và thuận lợi hơn cho bà con nhân dân người ta tham gia sản xuất.
Chai dầu ăn cũng được đóng gói theo quy cách khá khác biệt so với những chai dầu ăn thông thường.
Chai thủy tinh tối màu để đảm bảo giữ chất lượng dầu tốt nhất và ngăn ánh sáng chiếu trực tiếp gây hỏng dầu.
Tỉ mỉ và đặc biệt khắt khe với từng sản phẩm của mình.
Những chai dầu ăn được sản xuất trên chính quê hương chị Hai Năm Tấn, từ sản phẩm của quê nhà đã được Thanh An đưa đến nhiều khách hàng ở khắp các tỉnh thành.
Với những đặc tính đặc biệt tốt cho sức khỏe mà dầu lạc nguyên chất hiệu Tâm An đã kiên trì xây dựng, người tiêu dùng đã dần tin tưởng lựa chọn cho sức khỏe của gia đình họ.
Không chỉ là sản phẩm tốt có lợi cho sức khỏe trong gian bếp mỗi gia đình mà dầu ăn Tâm An còn là món quà quý mà bạn bè trao tặng nhau.
Đó cũng là niềm hạnh phúc cũng như là động lực để Thanh An có niềm tin với con đường mình đã chọn.
Con đường phía trước còn dài, hai người bạn trẻ với nhiệt huyết của tuổi trẻ không dừng lại ở đó, tiếp tục mở rộng dự án khởi nghiệp ban đầu của mình.
Thứ nhất đúng là như cái ý ban đầu mình trả lời, đó là có thể giải quyết được cái đầu ra cho bao tiêu đầu ra cho người dân tỉnh.
Cái niềm mong mỏi thứ hai đó chính là.
Hiện nay thì khách hàng vẫn của dầu lạc Tâm An vẫn chỉ là những khách hàng cao cấp. Thì từ cái ý một là có thể bao tiêu được nguồn ra cho người dân, kết hợp với ý thứ hai đó là chúng tôi có muốn là dầu lạc Tâm An có thể đến với mọi nhà. Tất cả người dân của Việt Nam đều có thể sử dụng được dầu lạc Tâm An chứ không chỉ mỗi khách hàng cao cấp. Chúng tôi không chỉ muốn dừng lại chỉ là dầu lạc thôi, mà sẽ mong muốn có là những loại dầu khác của Tâm An đến với thị trường.
Tốt nhất đến với thị trường. Dự định thì có rất là nhiều. Một trong những cái dự định quan trọng nhất là chúng tôi sẽ phải tư duy về một cái vùng nguyên liệu riêng của doanh nghiệp. Vì cái xu hướng chung của toàn thế giới nói chung và Việt Nam nói chung, nói riêng là những cái sản phẩm nguồn gốc thiên nhiên, đặc biệt là những sản phẩm mà được đánh giá chứng nhận hữu cơ sẽ là cái lối đi mà của tương lai. Thì chúng tôi cũng sẽ tiếp tục tư duy và tìm cách để có được một cái vùng nguyên liệu.
Đạt tiêu chuẩn hữu cơ để đảm bảo cái chất lượng sản phẩm tốt nhất đến tay người tiêu dùng.
Khởi nghiệp từ nông nghiệp, đặc biệt từ chính nông sản trên quê hương của mình là hướng đi rất đáng khuyến khích đối với các bạn trẻ.
Dự án của Thanh An và Quang Diệu khẳng định khởi nghiệp không cứ từ những ý tưởng lớn, chỉ cần tâm huyết thì từ những cây cỏ xung quanh ta trên đất nước Việt Nam sẽ là những gợi ý thú vị cho bước đường khởi nghiệp của các start-up.